Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi.
Với đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1982, trú tại thôn 3 xã Hồng Sơn, ngụ tại Hàm Thuận Bắc.
Là hung thủ hung búa tấn công ông Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1979, trú tại thôn Suối Đá, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 h 40 phút ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Ngọc đã mang theo búa loại đóng đinh.
Qua tiệm tạp hóa của ông Bùi Văn Chính, sinh năm 1971 tại thôn 3 Hồng Sơn để hỏi mua đinh.
Tuy nhiên khi gặp ông Nguyễn Văn Hoàng đang ngồi đánh cờ tại khu vực bàn ghế đá trước cửa tiệm tạp hóa.
Thì đối tượng Ngọc đã bất ngờ rút búa ra đánh mạnh liên tiếp vào đầu ông Hoàng.
Sau khi tấn công khiến ông Hoàng ngã gục xuống ghế, Ngọc cầm hung khí rời khỏi hiện trường.
Còn ông Hoàng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, hiện đã tử vong.
Đối tượng Ngọc đã đến cơ quan công an thành phố Phan Thiết để đầu thú ngay sau khi gây án.
Và công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra ban đầu.
Bước đầu đối tượng Ngọc khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên khi thấy ông Hoàng đang đánh cờ.
Tại tiệm tạp hóa đã ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.